Những ngày đầu, bà Sành nghĩ đây là một gia đình, nhưng về sau thấy bé A chỉ gọi Huyên bằng chú và có thái độ vô cùng sợ hãi trước Huyên, nên bà mới biết giữa chị L và người đàn ông đi cùng chỉ là cặp kè.
Quá trình sinh sống, Huyền ít khi tiếp xúc nói chuyện với mọi người vì thanh niên này bị điếc. Cuộc sống giữa hắn và người tình liên tục xảy ra mâu thuẫn, cãi vã.
Chúng nó cứ sáng đi làm thì chiều về lại cãi nhau, nhưng mọi việc chỉ dừng ở mức cãi chửi nhau.
Chưa đánh nhau bao giờ, bà Sành kể.
Bà cũng cho biết trong khoảng 5 tháng Huyên ở trọ tại nhà mình, bà chưa thấy thanh niên này đánh bé Ngọc A bao giờ và cũng không thấy bé quấy khóc gì.
Ông Nguyễn Trung Hát, bố đẻ của Huyên cho biết, con trai ông bị điếc từ bé nên sau khi học xong cấp 3, thanh niên này được gia đình cho đi học nghề mộc rồi tới xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất làm việc.
Từ ngày nhỏ, Huyên sống với ông bà nội và đi làm xa, ít khi ở nhà.
Không có nhiều thời gian để nói chuyện cùng nhau.
Ông Hát nói rằng con trai mình là người chưa vi phạm pháp luật, chịu khó làm ăn.
Cách đây mấy tháng, anh ta nói với gia đình có bạn gái là chị Nguyễn Thị L, mẹ của bé A, gia đình không phản đối gì.
Tuy nhiên, cách đây khoảng một tháng, khi Huyên dẫn chị L về ra mắt, biết việc chị này từng có chồng và ba người con, gia đình Huyên kịch liệt phản đối.
Mặc dù thời điểm này L đã có bầu được khoảng 6 tháng.
Sau đó, Huyên dẫn bạn gái đi khỏi nhà.
Thời điểm hiện tại, công an.
Huyện Thạch Thất đã bàn giao một nghi can cho phòng cảnh sát hình sự Công an Hà Nội để làm rõ vụ việc bé gái sinh năm 2019 nhập viện trong tình trạng có vật thể lạ giống đinh bị đinh găm.
Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội cho biết, đơn vị đã bàn giao nghi can Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, trú tại huyện Thạch Thất và hồ sơ vụ việc cho Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc bé Ngọc A, trú tại xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất có vật thể lạ giống đinh bị găm.
Theo công an.
Nghi can Huyên chính là người tình của mẹ cháu bé.
Cùng ngày, Bệnh viện Sanh Pôn cho biết hiện cháu bé đang được điều trị tại khoa hồi sức cấp cứu nhi, tiên lượng xấu.
Theo người thân của nạn nhân, bé A là con út trong gia đình có ba chị em.
Sau khi bố mẹ ly hôn, bé A về ở cùng mẹ tại một nhà trọ ở xã Cần Kiệm, huyện Thạch Thất.
Còn hai chị gái ở cùng bố.
Tuy nhiên trong khoảng 7 tháng ở cùng mẹ, gia đình phát hiện cháu phải nhập viện đến 4 lần.
Có lần nuốt đinh vào bụng, uống phải thuốc sâu, lần thì gãy tay.
Trọng nhất. Các bác sĩ thông báo bé A rất nguy kịch khi có 9 vật thể lạ giống đinh găm.
Người thân của cháu bé rất mong các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó, chiều 17 tháng 1, Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất tiếp nhận bé A nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu.
Sau khi chụp X-quang, bác sĩ nhận thấy trên hộp sọ của cháu bé có những dị vật lạ giống đinh, tổng cộng 9 cái.
Do tình trạng bệnh nhi diễn tiến nặng.
Và có những dấu hiệu bất thường nên bệnh viện đã chuyển cháu bé lên Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Đồng thời báo sự việc đến công an.
Cục Trẻ em đề nghị Công an Hà Nội điều tra vụ bé gái có 9 vật thể giống đinh găm.
Ngày 19 tháng 1, Cục Trẻ Em Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có công văn đề nghị Công an Hà Nội nhanh chóng chỉ đạo.
Điều tra vụ bé gái Ngọc A nhập viện trong tình trạng hôn mê, có 9 vật thể giống đinh găm.
Cục Trẻ em đề nghị công an thành phố nhanh chóng xác minh, điều tra.
Xử lý nghiêm hành vi bạo lực với trẻ em nếu có.
Theo Cục Trẻ Em, ngày 18 tháng 1, Tổng đài Điện thoại Quốc gia Bảo vệ Trẻ Em 111 nhận được tin báo.
Của ông Đỗ Hữu Chức, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Thông tin về việc cháu DTNA từ tháng 6 năm 2021 đến nay nhiều lần gặp nguy hiểm.
Sau khi nhận được tin báo, Tổng đài Điện thoại Quốc gia bảo vệ trẻ em đã kết nối với Trung tâm Cung cấp Dịch vụ Công tác Xã hội.
Thành phố Hà Nội đề nghị phối hợp với địa phương để xác minh thông tin, can thiệp hỗ trợ kịp thời.
Tuy nhiên, bố cháu không nắm được bất kỳ thông tin nào liên quan đến việc nghi ngờ cháu bị tác động vật lý.
Ông Đặng Hoa Nam, Cục trưởng Cục Trẻ Em cho biết, ông rất tiếc vì những thông tin phản ánh về trường hợp cháu bé này đến tổng đài quá muộn.
Qua xác minh ban đầu, các cơ quan chức năng cho biết bé gái 3 tuổi đã vài lần đi viện với những dấu hiệu rất bất thường.
Nhưng gia đình người thân chưa thông báo đến công an. Chính quyền cấp xã và tổng đài 111.
Vấn đề trách nhiệm bảo vệ trẻ em của gia đình.
Người thân và cộng đồng dân cư chưa cao, ông Nam nói.
Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam quyết định hỗ trợ khẩn cấp ban đầu 13 triệu đồng để điều trị chăm sóc sức khỏe cho cháu.
Giám đốc Công an Hà Nội chỉ đạo gắt. Trước đó, Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố đang khẩn trương điều tra làm rõ.
Trung tướng Nguyễn Hải Trung nhấn mạnh, cơ quan công an sẽ điều tra xử lý đúng người đúng tội.
Không bỏ lọt tội phạm và cũng không bắt người vô tội.
Đến lúc này, vụ việc vẫn đang trong quá trình xác minh điều tra, chưa có thông tin cụ thể.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội nói.
Còn ông Nguyễn Trung Chi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội thông tin.
Điều tra ban đầu cũng đã xác định Huyên chính là nghi phạm đã đóng đinh vào đầu của bé Ngọc A.
Các cơ quan đoàn thể tại địa phương đã hỗ trợ gia đình cháu bé 10 triệu đồng.
Chính quyền sẽ tiếp tục hỗ trợ gia đình cháu bé thêm.
Hiện công an huyện Thạch Thất đang làm việc với mẹ của cháu và những người có liên quan.
Để điều tra vụ việc.
Tột cùng của tội ác.
Căm phẫn, tức giận, xót xa, đau đớn, bàng hoàng vẫn chưa đủ để lột tả cảm xúc của những người làm cha làm mẹ.
Trước việc bé gái nguy kịch với 9 chiếc đinh nghi bị đóng.
Sự việc bác sĩ phát hiện nhiều vật cản quang nghi là 9 cái đinh và tổ chức não của bé gái 3 tuổi ở Thạch Thất, Hà Nội gây rúng động dư luận.
Theo thông tin từ phía bệnh viện cung cấp, bệnh nhi được mẹ đưa đến viện trong tình trạng hôn mê.

Cháu bé được xác định nghi viêm màng não, tiên lượng tử vong cao và đã được chuyển lên tuyến trung ương cấp cứu.
Bệnh nhi là con thứ ba trong gia đình.
Bố mẹ ly hôn gần một năm qua.
Bé ở với mẹ.
Người mẹ hiện sống cùng với một người đàn ông khác.
Thông tin đáng lưu ý.
Đây là lần thứ tư bé gái được đưa đến các cơ sở y tế do có vấn đề liên quan đến sức khỏe như có dị vật ở đường thở, đường ruột.
Và từng phải giành giật sự sống khi bị ngộ độc thuốc trừ sâu nặng.
Bác sĩ cũng phát hiện.
Cách đây khoảng 2 tuần, bé đã bị bó bột ở tay và 5 ngày trước bị đau tai.
Với 9 vật nghi giống đinh ở trong sọ và tổ chức não của cháu bé, có nhiều giả thiết hướng tới việc bé bị bạo hành.
Sự việc được báo cáo đến cơ quan công an, một số người đã bị triệu tập để làm rõ nghi vấn này.
Có hay không, việc cháu bé bị xâm hại, bạo hành, tin rằng sẽ sớm được cơ quan chức năng làm rõ.
Linh cảm của một người mẹ.
Tôi nghĩ rằng cháu bé không thể tự làm đau mình hết lần này đến lần khác.
Và đặc biệt với 9 vật nghi là đinh ở trong đầu, chắc không phải là do bé tự gây ra.
Nếu như là bất kỳ ai và dù vì lý do động cơ nào thì hành vi đóng đinh vào đầu của bé là tội ác không thể dung thứ.
Vết thương đã liền ra, chứng tỏ sự việc đã xảy ra từ lâu.
Với liên tiếp những biến cố sức khỏe khó hiểu như thế, chắc hẳn cơ thể non nớt ấy đã phải chịu quá nhiều đau đớn về thể xác và tinh thần.
Chúng tôi, những người làm cha làm mẹ, cầu mong con có đủ sức mạnh để vượt qua.
Như những lần trước đây, bởi cuộc đời con mới chỉ bắt đầu.
Sự ra đi của cô bé 8 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh hay vụ bé gái ở Thạch Thất Hà Nội mới đây khiến dư luận không khỏi bàng hoàng.
Những đứa trẻ ấy có điểm chung là bố mẹ ly hôn.
Các con phải lìa xa mái ấm của mình, bị bạo hành dã man.
Trong những cái chết tức tưởi oan uổng, đớn đau, có trách nhiệm của người sinh thành.
Chịu trách nhiệm chăm sóc, nuôi dưỡng, bảo vệ con trẻ sau vụ án ly hôn.
Ly hôn là chuyện chẳng đừng.
Khi những mâu thuẫn xung đột vợ chồng không thể dung hòa hay tình cảm nhạt phai.
Ly hôn là chuyện của người lớn.
Nhưng những người phải gánh hệ lụy từ những mái ấm tan vỡ ấy lại là những đứa trẻ vô tội.
Những đứa trẻ cần phải được chăm sóc, bao bọc trong yêu thương đủ đầy của bố và mẹ.
Bảo vệ trẻ em trong những gia đình tan vỡ sau liên tiếp các vụ bạo hành gây hậu quả nghiêm trọng như thời gian qua.
Đang là hồi chuông cảnh tỉnh đối với xã hội và những cơ quan có trách nhiệm.
Chúng ta không thể để đến khi xảy ra các vụ bạo hành.
Mới xử lý mà cần phải có biện pháp quyết liệt hơn để sớm phát hiện và ngăn chặn.
Nên chăng cần có những quy định cụ thể hơn đối với trách nhiệm giám sát?
Việc chăm sóc bảo vệ những đứa trẻ hậu ly hôn của cộng đồng và tổ chức xã hội, tổ chức bảo vệ pháp luật.
Nước xa khó cứu được lửa gần.
Bởi vậy những người làm cha làm mẹ khi hôn nhân tan vỡ.
Trước hết, xin hãy yêu thương và bảo vệ đứa con của mình.